Cuộc họp báo trực tuyến vào tối ngày 19 tháng 6 do Ủy ban Nhân dân tp Hcm chủ trì.
Đã đưa ra nhiều điểm mới trong phương án chống dịch những ngày sắp tới.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh không áp dụng cứng nhắc chỉ thị 16.
Mà chỉ sử dụng nền của chỉ thị 15 và 16 để có quy định và chỉ thị riêng áp dụng trên địa bàn.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 tp hcm.
Hiện tình hình dịch bệnh trên địa bàn còn phức tạp, số ca nhiễm mới đã vượt qua ba con số.
Mặc dù một số ổ dịch quan trọng đã được phong tỏa kiểm soát. Tuy.
Nhiên những ngày sắp tới, thành phố sẽ phải điều chỉnh các quyết sách chống dịch cho phù hợp với tình hình thực tế.
Trong đó tập trung quét những cái vùng mà được đánh giá là có nguy cơ tiềm ẩn có F0 cao.
Mối nguy cơ còn tiềm ẩn mà chúng ta chưa kịp phát hiện ra.
Do chúng ta chưa test tới.
và chúng ta lại cũng có nhiều điều kiện để chúng ta quay vòng
thay lại để test những nơi mà chúng ta đã tẩm soát trước đó

không có nghĩa là ba ngày sau năm ngày sau

Nó sẽ phải được thực hiện một cách khoa học, có kế hoạch và thường xuyên liên tục. Nhưng mà không phải có nghĩa rằng là có 1 triệu người chúng ta phải quét hết 1 triệu người một lần, mà phải làm sao lấy mẫu để cho có sự đủ cái sự đại diện và chúng ta giảm thiểu tối đa cái việc bỏ sót.
Bên cạnh phong tỏa 6 khu vực để kiểm soát lây lan.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đã có thêm những biện pháp phòng dịch.
Với những điểm mới như sau.

Như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu, làm việc tại.
Nhà máy, phân xưởng, xí nghiệp và các trường hợp đặc.

để giãn cách trong quy trình làm việc
các công ty doanh nghiệp tập đoàn toàn bộ các công ty của quốc tế nước ngoài
hạn chế tối đa hoạt động thực thiết chuyển sang hình thức làm việc truyền tuyến
dừng các hoạt động hoạt động không cần thiết trong trường hợp
Nhà nước đảm bảo quy định về giãn cách trong quy trình làm việc. Các công ty, doanh nghiệp, tập đoàn bao gồm các công ty có vốn đầu tư nước ngoài hạn chế tối đa hoạt động trực tiếp, chuyển sang hình thức làm việc trực tuyến, dừng các hoạt động hội họp không cần thiết. Trong trường hợp phải tổ chức hội họp, các sự kiện này thì không được tập trung quá 10 người.
Chính quyền thành phố đánh giá tuần tới là thời gian để có thể chặn đứng nguồn dịch.
Do đó những trường hợp không tuân thủ phòng chống dịch sẽ phải được xử lý nghiêm.
Bên cạnh đó, Sở Công Thương tp Hcm cũng khẳng định sẽ đảm bảo nguồn cung hàng hóa.
Lương thực thực phẩm cho người dân trên địa bàn.
Đơn vị đang tăng cường bán hàng trực tuyến, xây dựng phần mềm bán hàng với các địa phương.
Và sẽ triển khai sau khi hoàn thành.